Không có người chăn dắt. Thưa quý vị, liên quan đến vụ nam sinh lớp 8 bị tấn công nguy kịch ở Long Biên, mới đây Công an Hà Nội đã có thông tin chính thức. Theo nhà chức trách, vụ việc xuất hiện nhiều thông tin sai bản chất vụ việc, gây ảnh hưởng đến công tác điều tra. Tối ngày 27 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Long Biên, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Trương Văn Minh sinh năm 2008 ở phường Việt Hưng, quận Long Biên về tội cố ý gây thương tích.
Theo Công an Hà Nội, vụ việc nam sinh lớp 8 ở quận Long Biên bị tấn công hội đồng xuất phát từ mâu thuẫn đời thường.
Nhưng gây hậu quả đáng tiếc không mong muốn, trong đó Minh là nghi phạm gây án.
Tuy nhiên, nhà chức trách cho biết một số trang mạng xã hội đã đăng tải chia sẻ thông tin sai bản chất vụ việc.
Gây ảnh hưởng đến công tác điều tra của lực lượng công an.
Việc đó cũng làm ảnh hưởng đến gia đình, người thân của những người có liên quan, tác động xấu đến dư luận xã hội.
Công an tp Hà Nội khuyến cáo người dân cẩn trọng khi tiếp nhận, đăng tải, chia sẻ thông tin chưa được xác thực, tránh gây hoang mang dư luận.
Theo cơ quan chức năng, chiều ngày 17 tháng 3, TVK sinh năm 2012, trú tại quận Long Biên.
Trong lúc chơi tại khu vực đình Lệ Mật đã xảy ra mâu thuẫn và bị NHD sinh năm 2010 tác động.
Ca sau đó chạy đi gọi anh trai là Minh để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Khi hai anh em đi bộ ra sân đình Lệ Mật gặp bố là anh TVT nên cả hai kể lại sự việc.
Anh Tê liền chở hai anh em đi bằng xe máy ra sân đình Lệ Mật để xem ai đánh.
Tại đây anh Tê bảo hai con đi vào sân đình, còn anh quay xe định ra về.
Lúc này anh Tê thấy Minh chạy vào tấn công Đê, ngã ra đất nên đã vào can ngăn.
Rồi chở hai con về nhà, sau đó anh Tê trở lại khu vực sân đình Lệ Mật.
Thấy D có biểu hiện choáng, mặt tái nên đã đưa nam sinh vào bệnh viện đa khoa Đức Giang cấp cứu.
Nạn nhân sau đó được chuyển đến bệnh viện 108 điều trị.
Bệnh viện xác định D bị chấn thương nặng, tiên lượng tử vong cao.
Những ngày vừa qua, vụ việc nam học sinh lớp 8 NHD bị tấn công hội đồng khi đang chơi bóng rổ.
Ở quận Long Biên dẫn đến chấn thương nặng vùng đầu, khả năng tiên lượng xấu.
Đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận. Đáng nói.
Khi biết về gia cảnh của nạn nhân, nhiều người càng không khỏi xót xa cho em.
Theo dì ruột của D chia sẻ, chị L, mẹ của cháu D lấy chồng quê ở Thái Bình.
Hai vợ chồng thuê trọ sinh sống và làm việc ở Hà Nội.
Thế nhưng cách đây vài năm, chồng chị L mất vì tai nạn lao động, bỏ lại hai mẹ con.
Chị L bán hàng rong một mình nuôi cháu D.
Cảnh tha hương cuộc sống vốn đã không dễ dàng, nay lại càng khó nhọc hơn.
Dì của nạn nhân nghẹn ngào.
Mới đây, cháu D và mẹ chuyển hộ khẩu về với ông bà ngoại tại khu 16 Vạn Thắng.
Xã Đồng Lương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Thế nhưng hai mẹ con chưa kịp về, giờ đã xảy ra cơ sự này.
Chị L thì khóc hết nước mắt, thường xuyên ngất lịm.
Cháu thì cơ thể càng ngày càng yếu đi, mạng sống chỉ còn tính bằng ngày bằng giờ.
Theo luật sư Nguyễn Anh Thơm, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Người hỗ trợ pháp lý cho cháu D cho biết.
Các bác sĩ Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã hết lòng cứu chữa cho cháu qua hai lần phẫu thuật.
Nhưng do vết thương quá nặng nên tiên lượng rất xấu.
Khi các bác sĩ biết nguyên nhân cháu bị chấn thương đã rất bất bình.
Mong muốn pháp luật phải xử lý nghiêm minh nhất.
Luật sư Thơm bộc bạch, khi biết tin cháu D đang giành giật sự sống từng ngày bên máy thở.
Gia đình, bạn học của cháu, những người theo dõi sự việc trên mạng xã hội đều rất thương xót.
Cầu mong phép màu sẽ đến với cháu, một cậu bé hiền lành, tốt bụng và hiếu thảo.
Luật sư Thơm cũng khẳng định sẽ luôn đồng hành cùng gia đình đòi lại công lý, công bằng cho cháu.
Liên quan đến vụ việc, trưởng công an phường Việt Hưng, quận Long Biên cho biết.
Cơ quan công an đã xác minh được đối tượng đánh cháu đê.
Hiện tại hồ sơ vụ việc đã chuyển cơ quan điều tra cấp quận.
Cơ quan chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định.
Ngày 27 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An mở phiên tòa xét xử bị cáo Nguyễn Văn Thanh.
47 tuổi, ngụ xã An Ninh Tây, huyện Đức Hòa, Long An, về tội gây ra tai nạn khiến ba người tử vong.
Được biết đây là tài xế điều khiển xe bán tải nghi chở ma túy.
Tông tử vong trung tá cảnh sát giao thông và hai người đi đường khi bị yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Theo cáo trạng, giữa tháng 4 năm 2023, một người đàn ông tại huyện Đức Hòa thuê xe bán tải để chở thuốc lá ngoại nhập lậu.
Qua giới thiệu, người này nhờ Thanh, một đối tượng đã bị tòa án ra quyết định đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Nhưng chưa chấp hành làm tài xế.
Thanh đồng ý và lái xe về nhà, chờ khi nào chủ gọi thì đi.
Chiều ngày 20 tháng 4 năm 2023, Lê Thành Nghĩa, sinh năm 1989, quê Đức Hòa, là cháu ruột của Thanh.
Gọi điện nói sẽ trả tiền dầu và nhờ Thanh trở đi công việc tại tp hcm.
Thanh đồng ý.
Lúc đón Nghĩa tại huyện Đức Hòa, Thành phát hiện Nghĩa mang theo túi ni lông màu xanh.
Không biết bên trong có gì cũng không hỏi.
Khi đến thành phố Hồ Chí Minh, Nghĩa giao túi ni lông cho người phụ nữ chạy xe máy.
Sau đó cùng chú trở về.
Chiều hôm sau, Nghĩa mang theo túi ni lông màu đen tiếp tục yêu cầu Thanh trở đến huyện Hóc Môn, tp Hồ Chí Minh.
Thanh được trả 4 triệu đồng tiền công cho 2 ngày.
Dọc đường, Nghĩa yêu cầu Thanh dừng lại để sử dụng ma túy đá.
Khoảng 30 phút sau, khi xe bán tải đang chạy trên đường tỉnh lộ 824, đoạn xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa.
Thành phát hiện phía trước đông phương tiện lẫn cảnh sát giao thông nên giảm tốc độ, hạ cửa kính quan sát.
Thời điểm này, Thiếu tá Nguyễn Xuân Hào cùng một cán bộ cảnh sát giao thông công an huyện Đức Hòa.
Đang thực hiện chuyên án ma túy, chốt chặn cách xe bán tải 4 mét.
Một xe ba gác cùng hai xe máy cũng đang chắn giữa đường.
Do không có giấy phép lái xe lại vừa sử dụng ma túy, sợ bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Thanh kéo cửa kính, đạp ga tông thẳng vào tổ công tác cùng phương tiện người dân.
Vụ việc làm thiếu tá Hào, anh Huỳnh Nguyễn Trí Mẫn, 29 tuổi và bà Phan Thị Kim Thanh, 50 tuổi là người đi đường tử vong.
Chạy được hơn 10 mét, xe bán tải tông vào trụ đèn bị lật ngang.
Cảnh sát sau đó phá cửa khống chế Thanh, Nghĩa, kiểm tra xe ô tô sau vụ tai nạn.
Cảnh sát thu giữ 4 bánh heroin cùng 5 kg hàng đá.
Xe máy và ô tô bán tải bị hư hại hơn 270 triệu đồng.
Công an tỉnh Long An sau đó khởi tố, bắt giam Thanh để điều tra hành vi giết người.
Bốn người khác cũng bị điều tra về hành vi vận chuyển, tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Riêng Nghĩa cùng các bị cáo khác hiện cơ quan điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án ma túy sẽ xử lý sau.
Tại tòa, bị cáo Thanh thừa nhận hành vi phạm tội, xin được giảm nhẹ hình phạt.
Đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của Thanh đặc biệt gây nguy hiểm cho xã hội.
Tước đi sinh mạng của ba người nên cần cách ly vĩnh viễn khỏi đời sống xã hội để răn đe.
Từ đó, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Thanh mức án tử hình về hành vi đã khiến ba người tử vong.
Mới đây tại Đồng Tháp, hai người đàn ông đi xe máy chở nhiều chó đến vùng nông thôn thuộc huyện Lấp Vò.
bị một người đàn ông lái ô tô tông mạnh từ phía sau, tử vong tại chỗ.
Chiều ngày 27 tháng 3, Lê Hồ Quốc Đạt, 47 tuổi, bị công an tỉnh Đồng Tháp tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi.
Điều khiển ô tô vượt không đúng quy định gây tai nạn giao thông.
Bước đầu công an xác định khuya ngày 25 tháng 3, Nguyễn Trần Quang 43 tuổi và Cao Tuấn Vũ 32 tuổi.
Chở nhau bằng xe máy đến địa bàn thuộc xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò.
Lúc này, Lê Hồ Quốc Đạt lái ô tô 7 chỗ chở hai người bạn từ phía sau phóng vụt lên, tông trúng xe máy của hai người.
Ông Quang và Vũ bị hất vào tường rào nhà dân, tử vong tại chỗ. Tại hiện trường, cảnh sát ghi nhận có nhiều chó.
Nghi do hai nạn nhân vừa trộm chó.
Ông Đạt và hai người bạn vừa đi nhậu đang trên đường về.
Thì gây tai nạn, cơ quan điều tra đang làm rõ vụ việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng ngày 28 tháng 3, Công an huyện Tuy Phong, Bình Thuận.
Đang xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng trên địa bàn.
Vụ việc làm một người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 3 giờ 15 phút ngày 28 tháng 3.
Xe tải mang biển số 50H18421 lưu thông trên cao tốc Vĩnh Hảo Phan Thiết hướng Bình Thuận Ninh Thuận.
Khi đến đoạn km 140 qua xã Phú Lạc, huyện Tuy Phong, Bình Thuận.
Xe tải bất ngờ tông vào đuôi xe đầu kéo rơ móc biển số 29R 02270 lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông mạnh làm đầu phần xe tải biến dạng, tài xế xe tải tử vong trong cabin.
Nhận được tin báo, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 6.
Phòng 6 Cục Cảnh sát Giao thông đã có mặt tại hiện trường để xử lý vụ việc theo quy định, điều tiết giao thông.
Đến sáng cùng ngày, cơ quan chức năng đã huy động xe cầu cứu hộ giải phóng hiện trường.
Công an huyện Tuy Phong thực hiện khám nghiệm hiện trường, xác định nguyên nhân vụ tai nạn.
Đêm ngày 27 tháng 3 tại km 331+100 quốc lộ 6, địa phận xã Tông Lạnh, huyện Thuận Châu, Sơn La.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông khiến hai người thương vong.
Thông tin ban đầu được biết khoảng 22 h 55 phút đêm ngày 27 tháng 3.
Chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 26C 03938 kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát 26R.
Di chuyển theo hướng Sơn La Điện.
Khi đi đến vị trí trên thì xảy ra va chạm với xe máy đi ngược chiều mang biển kiểm soát 26AA 22682.
Lúc này trên xe máy có hai người đèo nhau.
Vụ tai nạn khiến người ngồi sau xe máy tử vong tại chỗ, người điều khiển xe máy bị thương phải đi viện cấp cứu.
Nguyên nhân vụ tai nạn hiện đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng ngày 28 tháng 3, đầu xe container bị cháy rụi trên cầu Phú Mỹ, phường Tân Thuận Đông, quận 7, tp Hcm.
Đám cháy bùng lên vào 6 giờ 30 phút, khi đó xe container chạy trên đường Võ Chí Công.
Hướng từ thành phố Thủ Đức đi quận 7 đến cầu Phú Mỹ thuộc quận 7.
Tài xế thấy đầu xe bốc cháy nên mở cửa chạy ra ngoài, đồng thời cố gắng dập lửa nhưng không được.
Ngọn lửa sau đó bao trùm đầu xe, cháy ngùn ngụt, cột khói bốc lên cao hàng chục mét.
Một đoạn đường cũng bị ùn ứ.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận 7 đã điều động phương tiện cứu hỏa.
Và nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập tắt đám cháy nhưng đầu xe container đã bị thiêu rụi.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
SJC 81 triệu đồng trên một lượng, công ty PNG bán ra 81,05 triệu đồng trên một lượng. Các doanh nghiệp tiếp tục giữ biên độ mua vào, bán ra của vàng SJC lên tới 2 triệu đồng trên một lượng.
Không chỉ vàng miếng, giá vàng nhẫn và vàng trang sức 24K các loại sáng nay cũng được các doanh nghiệp điều chỉnh.
Tăng mạnh lên 68,4 triệu đồng trên một lượng mua vào, 69,65 triệu đồng trên một lượng bán ra.
Tăng thêm 200.000 đồng trên một lượng so với cuối ngày hôm qua.
Giá vàng nhẫn cũng tăng liên tiếp trong nhiều ngày qua và hướng tới vùng 70 triệu đồng trên một lượng.
Ngày 27 tháng 3 trên quốc lộ 20 đoạn qua xã Hà Lâm, huyện Đạ Huoai, tỉnh Lâm Đồng.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe khách và xe máy khiến một người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, xe khách loại 45 chỗ ngồi do tài xế Phạm Huy Hoàng.
Tuổi, ngụ xã Tây Hòa, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai, điều khiển.
Đang lưu thông trên quốc lộ 20 theo hướng từ Lâm Đồng đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xe khách chạy đến địa điểm trên, bất ngờ va chạm với xe máy do chị Điểu Thị Tuyết X.
Tuổi, ngụ thị trấn Madaway, huyện Đạ Huoai, điều khiển lưu thông cùng chiều phía trước.
Hậu quả, cú va chạm mạnh khiến cho chị X ngã xuống đường tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Vào khoảng 18 h ngày 27 tháng 3, lực lượng chữa cháy vẫn đang tích cực dập tắt đám cháy ở phường Thường Thanh, quận Cái Răng.
Nhiều xe chữa cháy được huy động đến hiện.
Trường. Trước đó vào khoảng 16 giờ 30 phút, người dân đi đến quốc lộ 1, phường Thường Thanh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ, hốt hoảng khi thấy khói bốc cao bao trùm cả một vùng trời.
Một người dân cho biết không rõ nguyên nhân chính xác vụ cháy là gì.
Tuy nhiên có lẽ khói bốc ra từ đám cỏ khô trên bãi đất trống.
Cao điểm mùa khô, tình hình cháy cực kỳ nguy hiểm.
Người này tỏ ra lo sợ đám cháy bùng phát lớn sẽ lan sang nhà dân.
Đến 18 h 30 phút, đám cháy chưa được dập tắt nhưng chưa có thống kê thiệt hại.
Nguyên nhân vụ cháy đang được xác minh làm rõ.
Chiều ngày 27 tháng 3, khi kể về giây phút chứng kiến nữ điều dưỡng cấp cứu du khách ngừng tim ở nhà hàng nơi mình đang làm việc.
Các nhân viên cho biết đó là khoảnh khắc nghẹt thở.
Anh Trần Lê Nguyên Vũ, quản lý nhà hàng BT đường Hồ Nghinh, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, nơi xảy ra sự việc kể.
Tối ngày 24 tháng 3, khi hai vợ chồng du khách Ấn Độ đến nhà hàng, gọi món xong, người đàn ông đứng dậy đi vệ sinh.
Nhưng khi đứng dậy ông loạng choạng.
Ngay lập tức.
Người vợ và vài người trong quán thấy và chạy đến đỡ ông.
Có một nữ điều dưỡng và nhóm người đang ngồi bàn bên cạnh chạy đến đỡ người đàn ông ngồi xuống ghế.
Một lúc sau người này trở nặng và ngất xỉu, ngã xuống đất.
Lúc đó, nữ điều dưỡng đã đỡ người đó nằm xuống và tiến hành cấp cứu ép tim.
Nhờ sự cấp cứu kịp thời mà chỉ sau khoảng 2 phút, du khách kia bắt đầu tỉnh lại.
Theo lời anh Vũ, vị khách bắt đầu có biểu hiện loạng choạng té ngã, ai cũng hoảng loạn.
Anh Vũ chia sẻ giữa lúc ai cũng mất bình tĩnh và hoang mang.
Thì nữ điều dưỡng rất bình tĩnh hỗ trợ giúp khách trở lại bình thường.
Theo lời kể của nhân viên nhà hàng này, trước khi lên xe cấp cứu đến bệnh viện.
Hai vợ chồng du khách đã nói lời cảm ơn đến người điều dưỡng.
Và những người trong nhà hàng đã giúp đỡ mình thoát khỏi cửa tử.
Chiều ngày 27 tháng 3, đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6.
Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 12 h 30 phút cùng ngày.
Tại lối rẽ đường Phạm Hùng vào đại lộ Thăng Long.
Vào thời gian trên, một người phụ nữ mặc quân phục điều khiển xe máy biển kiểm soát 29B13XX.
Đi từ đường Phạm Hùng rẽ ra đại lộ Thăng Long.
Xảy ra va chạm với ô tô tải biển kiểm soát 29H844XX chạy cùng chiều.
Cú va chạm khiến người phụ nữ tử vong tại chỗ, thi thể không còn nguyên vẹn.
Sau khi xảy ra tai nạn, tài xế ô tô đã rời khỏi hiện trường.
Đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 6 thông tin.
Qua quan sát ban đầu, người phụ nữ điều khiển xe máy mặc quân phục.
Tuy nhiên vẫn chưa xác định được nhân thân và đơn vị công tác của nạn nhân.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Cũng trong ngày 27 tháng 3, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đang làm rõ.
Nguyên nhân vụ tai nạn giữa xe máy và xe tải dừng đỗ bên đường.
Khiến hai thanh niên tử vong tại chỗ.
Khoảng 20 h 40 phút ngày 26 tháng 3, anh Trần Minh Tê, 23 tuổi.
Điều khiển xe máy chở anh Nguyễn Xuân Tr, 28 tuổi.
Cùng chú huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk lưu thông trên đường Hùng Vương.
Đến số 212 Hùng Vương, xe máy bất ngờ tông vào đuôi xe tải biển kiểm soát 37C.
Do tài xế Bùi Xuân Vĩnh, 48 tuổi, chú huyện Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Điều khiển đang đậu cùng chiều sát bên lề đường bên phải.
Lúc này xe tải đang bật đèn cảnh báo nguy hiểm.
Cú tông mạnh khiến hai thanh niên đi xe máy tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, xe máy bị nát bét phần đầu, dính chặt vào phía sau xe tải. Kết quả.
Tra nồng độ cồn, ma túy, tất cả những người liên quan đều không vi phạm. Mới đây trên đèo Khánh Lê đoạn thuộc địa phận xã Sơn Thái, huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa.
Một xe bồn đang chạy hướng Nha Trang đi Đà Lạt đã bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Phát hiện cháy ở khu vực bồn chứa, tài xế liền tấp xe vào lề đường.
Tháo rời đầu kéo hô hoán người đi đường giúp đỡ.
Ít phút sau ngọn lửa bùng phát, cột khói đen bốc cao hàng chục mét.
Lực lượng chức năng đã có mặt phong tỏa hiện trường.
Chốt chặn hai đầu ngăn người dân đến gần khi bồn chứa có nguy cơ phát nổ.
Phó trưởng công an huyện Khánh Vĩnh cho biết lực lượng chữa cháy đã tiếp cận hiện trường.
Tiến hành dập lửa, chưa ghi nhận trường hợp người bị thương.
Ngày 27 tháng 3, Công an quận Bình Tân, tp Hcm đang cho phong tỏa hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ cháy nhà dân trong hẻm đường Gò Xoài, phường Bình Hưng Hòa A.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ cùng ngày.
Nhiều người sống bên trong căn nhà, một trệt, một lầu với gác lửng.
Tại hẻm 135 Gò Xoài, phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp hcm.
Đang ngủ nhưng kịp phát hiện nhà cháy, tháo chạy ra ngoài an toàn, hô hoán báo cháy.
Nghe báo cháy, các hộ dân sống xung quanh huy động bình chữa cháy mini sang hỗ trợ dập lửa.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Tân.
Điều phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ đến hiện trường chữa cháy. Đám cháy được dập tắt sau đó, vụ cháy khiến nhiều tài sản bên trong căn nhà bị thiêu rụi, một nhà dân liền kề bị ảnh hưởng. Theo người sống bên trong căn nhà.

Cũng như nguyên nhân cụ thể từ vụ cháy nhà tại hẻm 135 Gò Xoài, quận Bình Tân đang được công an điều tra làm rõ. Mới đây, giám đốc công ty vàng bạc trang sức Huỳnh Thắng bị cơ quan điều tra khởi tố bắt giam với cáo buộc.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản gần 1.000 lượng, trị giá hơn 35 tỷ đồng.
Chi tiết vụ việc mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Ngày 28 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Huỳnh Thắng, 29 tuổi, quê Châu Thành, Đồng Tháp.
Để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 35 tỷ đồng.
Theo cơ quan điều tra, Huỳnh Thắng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vàng bạc trang sức Huỳnh Thắng.
Địa chỉ tại khu dân cư Cổ Chiên, ấp Long Hưng, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ, Vĩnh Long.
Cơ quan điều tra xác định từ tháng 2 đến tháng 11 năm 2023, ông Thắng đưa ra nhiều thông tin gian dối.
Là công ty của giám đốc này được phép xuất khẩu vàng ra nước ngoài.
Mục đích của ông Thắng là để tuyển trành thợ gia công vàng nữ trang 18K.
Với điều kiện công ty Huỳnh Thắng sẽ giữ lại 30% vàng trên tổng số vàng mà Trành thợ giao.
Ông Thắng cam kết sẽ hoàn lại vàng cho Chành, thợ trong thời gian một tháng.
Theo cơ quan điều tra, sau khi nhận vàng, Huỳnh Thắng chỉ đạo nhân viên nấu lại toàn bộ vàng của 15 chành thợ thành vàng khối.
Tổng số vàng gần 987 lượng vàng 18K tương đương hơn 35 tỷ đồng.
Ông Thắng chiếm đoạt số vàng này để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Ngày 28 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Cơ, tỉnh Gia Lai cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam Thái Nguyên Toàn.
Tuổi, trú huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh và Lê Trạc Phong, 36 tuổi, trú huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Trước đó, chiều ngày 20 tháng 3, anh RCT, chú xã Ia Nan, đến công an huyện Đức Cơ trình báo sự việc cha mình là ông Siêu BC.
Bị nhóm đối tượng không rõ lai lịch đến nhà bắt đưa đi bằng ô tô màu trắng.
Nhận được tin báo, công an huyện Đức Cơ đã khẩn trương triển khai các biện pháp xác minh, truy tìm nhóm đối tượng.
Qua rà soát camera, công an phát hiện chiếc xe màu trắng chở ông Siu BC chạy theo hướng về xã Ia Krái, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai.
Công an huyện Đức Cơ đã phối hợp với công an xã Ia Krái, huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai truy tìm đối tượng.
Qua đó xác định chiếc xe màu trắng đã chở ông Siu BC đang đậu trước nhà của một người đàn ông trên địa bàn.
Tại đây, Công an huyện Đức Cơ và Công an xã Iagrai, huyện Iagrai đã triển khai lực lượng, phương tiện phối hợp giải cứu ông Siu BC.
Và bắt giữ Thái Nguyên Toàn và Lê Trạc Phong là những người đã thực hiện hành vi bắt giữ nạn nhân.
Tại cơ quan công an, bước đầu hai đối tượng khai nhận hành vi bắt giữ ông Siu BC và yêu cầu ông này viết giấy nợ với số tiền 150 triệu đồng.
Đây là số tiền liên quan đến việc mua bán cổ vật.
Liên quan đến vụ tài xế ô tô tông thẳng vào một người đàn ông khi cả hai xảy ra mâu thuẫn trong lúc chơi bia.
Xảy ra tại khu phố Khánh Lộc, phường Khánh Bình, thành phố Tân Uyên, Bình Dương.
Luật sư Bùi Quốc Tuấn, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ, tài xế có thể bị xử lý với hai tội cố ý giết người và hủy hoại tài sản.
Luật sư Tuấn phân tích thông qua nội dung trong clip có thể thấy rõ kẻ gây án đã có hành vi cố ý nhằm tước đoạt mạng sống của người khác nhưng không thành.
Kẻ thực hiện hành vi trên có thể chịu trách nhiệm hình sự với tội giết người, phạm tội chưa đạt.
Quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự 2015.
Trong trường hợp bị hại không giám định tỷ lệ thương tật, hành vi trên cũng có thể xử lý về tội cố ý gây thương tích.
Quy định tại Điều 134 Bộ Luật Hình sự 2015 được sửa đổi bởi khoản 22 Điều 1 Luật sửa đổi Bộ Luật Hình sự năm 2017 quy định.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 22 tháng 3, Quyết cùng với B sinh năm 1985 quê Hà Tĩnh.
Rủ nhau đi ô tô đến một quán bia thuộc khu phố Khánh Lộc, phường Khánh Bình, thành phố Tân Uyên để chơi.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, giữa Quyết và B xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi nhau. Sau khi được mọi người can ngăn, cả hai đã đi ra về.
Do bực tức nên khi ra về, Quyết điều khiển xe ô tô của mình đâm vào người và xe ô tô của B đang đậu trên đường, làm nạn nhân bị gãy chân còn xe hư hỏng.
Ngay sau đó, Quyết điều khiển xe rời khỏi hiện trường, B được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Tối 27 tháng 3, Công an xã Thanh Khê, Thanh Hà, Hải Dương đã triệu tập anh PCC, 38 tuổi ở Thanh Hà, đến trụ sở làm việc.
Vì người này bị tố cáo giở trò đồi bại, đánh nữ nhân viên quán cà phê.
Chi tiết vụ việc xin mời quý vị và các bạn theo dõi ngay sau đây.
Theo kết quả điều tra ban đầu, tối ngày 26 tháng 3, tại quán cà phê Era ở xã Thanh Khê.
Anh C đã có hành vi không đúng đắn với chị NTS sinh năm 2007.
Nhân viên quán cà phê Era. Sau đó chị S đuổi theo dùng điện thoại chụp ảnh mặt anh C thì bị người này tấn công và yêu cầu xóa ảnh.
Đối tượng này chỉ dừng lại khi có người khác can ngăn.
Chị S đã trình báo cơ quan công an xã Thanh Khê và đi khám sức khỏe tại trung tâm y tế Thanh Hà.
Vụ việc đang được công an xã Thanh Khê phối hợp với đội nghiệp vụ công an huyện Thanh Hà điều tra xử lý theo quy định.
Mới đây tại Đồng Tháp, hai người đàn ông đi xe máy chở nhiều chó đến vùng nông thôn thuộc huyện Lấp Vò.
bị một người đàn ông lái ô tô tông mạnh từ phía sau, tử vong tại chỗ.
Chiều ngày 27 tháng 3, Lê Hồ Quốc Đạt, 47 tuổi, bị công an tỉnh Đồng Tháp tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi.
Điều khiển ô tô vượt không đúng quy định gây tai nạn giao thông.
Bước đầu công an xác định khuya ngày 25 tháng 3, Nguyễn Trần Quang 43 tuổi và Cao Tuấn Vũ 32 tuổi.
Chở nhau bằng xe máy đến địa bàn thuộc xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò.
Lúc này, Lê Hồ Quốc Đạt lái ô tô 7 chỗ chở hai người bạn từ phía sau phóng vụt lên, tông trúng xe máy của hai người.
Ông Quang và Vũ bị hất vào tường rào nhà dân, tử vong tại chỗ. Tại hiện trường, cảnh sát ghi nhận có nhiều chó.
Nghi do hai nạn nhân vừa trộm chó.
Ông Đạt và hai người bạn vừa đi nhậu, đang trên đường về thì gây tai nạn, cơ quan điều tra đang làm rõ vụ việc.
Ngày 27 tháng 3, Công an huyện Xuyên Mộc cho biết vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 7,5 triệu đồng.
Đối với DKL, 29 tuổi, trú tại xã Hòa Hội, huyện Xuyên Mộc, về hành vi thu thập, xử lý và sử dụng thông tin của tổ chức.
Mà không được sự đồng ý hoặc sai mục đích theo quy định của pháp luật.
Theo xác minh điều tra, khoảng 12 h 30 phút ngày 16 tháng 3, trong quá trình tuần tra kiểm soát xử lý các hành vi vi phạm.
Liên quan đến khoáng sản, tổ công tác của công an huyện Xuyên Mộc phát hiện một người có hành vi nghi vấn bám theo.
Nên đã mời về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, người này khai tên DKL và thừa nhận chạy theo xe tổ công tác của công an huyện để nắm vị trí.
Tuyến đường tuần tra, sau đó báo cho các tài xế xe ben chở khoáng sản, đất đá sỏi cát nhằm tránh sự kiểm soát.
Công an huyện Xuyên Mộc đã lập biên bản vi phạm hành chính và ra quyết định xử phạt đối với L về hành vi trên.
Theo quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, thông tin một cây sao đen trên phố Lò Đúc có tuổi đời trăm năm bị chặt hạ.
Khiến nhiều người dân sinh sống tại tuyến phố này không khỏi nối tiếc.
Đáng nói, không chỉ riêng một cây này mà hàng loạt cây sao đen hai bên vỉa hè của tuyến phố này.
Đều đang đứng trước nguy cơ chết dần, chết mòn do vô tình hoặc cố ý bị xâm hại.
Vỉa hè hai bên tuyến phố Lò Đúc được nhiều người nhớ đến vì nơi đây được trồng loại cây sao đen.
Hàng sao đen này đã có tuổi đời cả trăm năm.
Theo người dân nơi đây, hàng chục năm về trước, khi đó cây cao tán lớn, cành lá sum xuê.
Cò tìm đến làm tổ sinh sống.
Nay môi trường sinh sống xung quanh có nhiều thay đổi, ao, đầm dần biến mất.
Nguồn thức ăn tôm cá không còn nữa nên cò bỏ đi.
Đoạn phố từ đầu Lò Đúc đến ngã tư Hòa Mã Lò Đúc hiện có hàng chục cây sao đen cổ thụ.
Đường kính từ 80 đến 90 cm, cao hơn 2 m, thân cao vút thẳng đứng, tán lá xanh tươi tỏa bóng.
Cùng với sự phát triển, nhu cầu kinh doanh của nhà dân mặt phố ngày càng cao.
Vì một lý do nào đó, nhiều cây sao đen trên con phố này dần trụi lá rồi chết khô.
Theo người dân nơi đây, chỉ cần để ý quan sát sẽ thấy những cây đã chết và đang chết dần.
Thường là án ngữ trước cửa các ngôi nhà.
Trước đó chúng đều là những cây khỏe mạnh, bỗng một ngày rụng lá rồi chết khô.
Khiến người dân không thể không đặt nghi vấn cây bị bức tử.
Tại sao đơn vị quản lý cây xanh, chính quyền địa phương không điều tra để có câu trả lời rõ ràng?
Theo thống kê.
Tuyến phố Lò Đúc hiện có 134 cây sao đen, là một trong những loại gỗ quý.
Nằm trong nhóm 3 thuộc danh sách gỗ quý của Việt Nam.
Việc hàng cây gỗ quý này đang chết dần chết mòn, chưa rõ nguyên nhân.
Khiến người dân băn khoăn và mong có câu trả lời rõ ràng.
Từ đơn vị quản lý và cơ quan chức năng sở tại.
Thưa quý vị, đoàn tàu du lịch mang tên Kết nối di sản miền Trung.
giữa Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng đã chính thức lăn bánh từ ngày 26 tháng 3.
Đây là tuyến du lịch bằng tàu hỏa.
Đi qua cung đường sắt đẹp nhất Việt Nam.
Du khách thích thú khi được trải nghiệm cùng nhiều danh lam thắng cảnh hùng vĩ.
Trong đó, điểm nhấn là đèo Hải Vân và Vịnh Lăng Cô.
Chuyến tàu du lịch kết nối di sản miền Trung đầu tiên chính thức lăn bánh.
Xuất phát từ ga Huế đến ga Đà Nẵng vào sáng ngày 26 tháng 9.
Tàu được trang bị ghế mềm điều hòa đặt cạnh những ô cửa sổ.
Tiện cho du khách ngắm cảnh dọc đường đoàn tàu đi qua.
Trong ngày khai trương, trên tàu có nhóm nghệ sĩ biểu diễn ca Huế thính phòng phục vụ du khách.
Ngành đường sắt Việt Nam trang trí các toa tàu du lịch theo lối cung đình xưa.
Tạo cảm giác thích thú cho du khách.
Những hành khách đầu tiên đi trên chuyến tàu du lịch kết nối di sản miền Trung.
Tỏ ra vô cùng thích thú khi đi trên chuyến tàu đặc biệt này.
Một vị khách cho biết.
Lên tàu thì được trải nghiệm sự thư giãn, được kết nối trò chuyện với mọi người.
Câu chuyện xoay quanh văn hóa và du lịch hấp dẫn hơn.
Điểm Lăng Cô tôi thấy mọi người đổ xô ra chụp hình và quay clip nhiều nhất.
Đi qua đèo Hải Vân, một trong những con đèo nổi tiếng.
Khiến mọi người càng cảm thấy hứng thú với đoàn tàu này.
Trên hành trình kết nối di sản miền Trung, đoàn tàu dừng đỗ tại ga Lăng Cô.
Tỉnh Thừa Thiên Huế 10 phút để khách du lịch chiêm ngưỡng vẻ đẹp, check in.
Chụp ảnh Vịnh Lăng Cô, một trong những vịnh biển đẹp nhất thế giới.
Những chuyến tàu này phù hợp với nhóm khách thích trải nghiệm cùng gia đình.
Người thân giúp khách du lịch khám phá, ngắm nhìn núi non hùng vĩ, đầm phá bờ biển.
Đưa vào khai thác gia tăng trải nghiệm cho du khách.
Và liên kết phát triển du lịch các vùng khu vực miền Trung.
Giám đốc Sở Du lịch tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Ngành du lịch của hai địa phương Thừa Thiên Huế và Đà Nẵng đang nỗ lực tạo kết nối.
Tạo ra những dịch vụ đặc biệt hấp dẫn, mang lại trải nghiệm ấn tượng cho du khách.
Theo đó, tuyến đường sắt này sẽ đáp ứng nhu cầu đi lại của phần đông người dân của hai địa phương.
Nhất là đáp ứng nhu cầu trải nghiệm văn hóa, trải nghiệm cảnh quan thiên nhiên của du khách.
Khi đến với vùng đất miền Trung này.
Thời gian tới, ngành du lịch hai địa phương sẽ sắp xếp các doanh nghiệp du lịch.
Cho ra nhiều gói sản phẩm liên quan đến chuyến tàu kết nối di sản miền Trung.
Liên quan đến vụ phản đối sáp nhập trường ở Thanh Hóa, ngày 28 tháng 3,
Hơn 100 học sinh trong tổng số 457 học sinh của trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc.
Ở thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã đi học trở lại.
Sáng 28 tháng 3, thầy Phạm Trọng Dũng, hiệu trưởng trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc.
Thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn, Thanh Hóa cho biết hơn 100 học sinh đã đi học trở lại.
Số học sinh còn lại vẫn nghỉ học.
Thầy Dũng cho hay sau khi xảy ra sự việc, phụ huynh đồng loạt cho học sinh nghỉ học.
Để phản đối sát nhập trường, ban giám hiệu nhà trường đã cử giáo viên thông báo.
Động viên phụ huynh đưa con trở lại lớp để không bị gián đoạn quá trình học tập.
Sáng 28 tháng 3, Ủy ban nhân dân thị trấn Triệu Sơn sẽ trao đổi cụ thể đến các phụ huynh về vụ việc.
Cũng theo thầy Dũng, sáng 28 tháng 3, một số phụ huynh vẫn tập trung ở cổng trường.
Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, lực lượng an ninh và chính quyền địa phương.
Đã có mặt để động viên tuyên truyền đến người dân.
Trước đó vào chiều 27 tháng 3, hàng trăm phụ huynh trường tiểu học Nguyễn Bá Ngọc.
Thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn cho con nghỉ học.
Sau đó họ tập trung ở cổng trường, căng băng rôn để phản đối việc sáp nhập trường này.
Với trường tiểu học Lê Văn Tám, xã Minh Dân cũ, nay sáp nhập vào thị trấn Triệu Sơn.
Theo các phụ huynh, sau khi biết tin hai trường sắp sáp nhập, đặt trụ sở tại trường tiểu học Lê Văn Tám.
Nhiều người lo lắng vì khoảng cách trường xa khiến các em học sinh đi lại vất vả.
Nhiều phụ huynh cảm thấy bất tiện vì trường mới ở xa khoảng 3 km, việc đưa đón các em học sinh sẽ bất tiện.
Thưa quý vị, bảo tàng đạo mẫu rộng 5.500 m2 của Xuân Hinh đang là địa điểm chú ý của nhiều khán giả.
Theo đó, công trình mang đậm nét văn hóa Việt Nam, có nhiều góc đặc biệt, nhiều kỷ niệm của nghệ sĩ.
Nghệ sĩ Xuân Hinh cho biết ông rất vui khi công trình bảo tàng đạo mẫu của mình được nhiều người yêu thích.
Ông nói vào công trình này, ai cũng thấy thú vị và không cảm thấy sợ sệt như nhiều người lầm tưởng.
Ông nói thời gian gần đây, nhiều khách thập phương muốn tham quan bảo tàng nhưng công trình chưa hoàn thiện xong.
Vẫn còn một số chỉnh sửa cho ngôi nhà nên chỉ một số bạn bè thân đến thăm mà chưa mở cửa cho công chúng vào xem.
Theo đó, bảo tàng của Xuân Hinh tọa lạc tại Hiền Ninh, Sóc Sơn, ngoại thành Hà Nội.
Nam nghệ sĩ đã sử dụng 5 triệu viên ngói cổ và hàng triệu viên gạch thất cổ mua của 500 nhà dân khắp nước tạo nên công trình.
Bảo tàng nằm giữa vườn cây ăn quả 50 năm tuổi, có cột, cổng nguyên bản khiến cho tổng thể ngôi nhà rất gần gũi với thiên nhiên.
Thiết kế của bảo tàng gồm nơi trưng bày hiện vật, phòng trưng bày và nhiều phòng chức năng khác.
Bảo tàng không chỉ có kiến trúc độc đáo mà còn có một thư viện để trưng bày.
Lưu giữ sách về hát văn, hầu đồng, quan họ, nhiều bức tranh cổ liên quan đến các loại hình nghệ thuật dân gian.
Xuân Hinh cũng nhận đào tạo một số người trẻ yêu thích văn hóa truyền thống để nối dài tình yêu với nghệ thuật của dân tộc.
Ít ai biết rằng bảo tàng đạo mẫu của Xuân Hinh có một góc đặc biệt là nơi ông đặt chiếc xe kéo, đạo cụ trong vở Người ngựa, ngựa người, tác phẩm ông diễn cùng Thanh Thanh Hiền.
Xuân Hinh nói với vai diễn này, anh và nghệ sĩ Thanh Thanh Hiền đến gần với khán giả hơn.
Nhiều năm vở này đều được khán giả yêu cầu diễn lại, nhờ sự yêu quý của khán giả, ông có thêm kinh phí để xây dựng nên bảo tàng.
Bên cạnh đó, một bộ sưu tập bình vôi cổ nằm dưới gốc cau chằng chịt dây trầu không cũng là góc đặc biệt ít nơi có. Theo Xuân Hinh, bộ sưu tập nhằm tôn vinh nét đẹp văn hóa trầu cau của người Việt.
Cuối bản tin, chúng tôi xin được gửi đến quý vị tin tức về tình hình gió lốc mưa lớn ở Cao Bằng.
Theo đó, gió lốc mưa lớn xảy ra ở các xã của hai huyện Bảo Lạc, Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng, làm tốc mái hơn 160 ngôi nhà của người dân vùng cao.
Tối ngày 27 tháng 3, ông Hoàng Văn Cương, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng xác nhận trên địa bàn vừa xảy ra trận mưa to, kèm gió lốc nhiều giờ liên tục khiến gần 180 ngôi nhà của người dân bị tốc mái.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Lạc, dông lốc xảy ra chủ yếu tại các xã Hồng Trị, Cô Ba, Khánh Xuân, Bảo Toàn, Thượng Hà và Cốc Bàng.
Ngoài ra, 4 điểm trường và một trung tâm y tế tại xã Cốc Bàng và Thượng Hà cũng bị ảnh hưởng, ước tính thiệt hại khoảng 200 triệu đồng.
Cũng theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lạc, đến tối cùng ngày, các địa phương đã khắc phục cơ bản các mái nhà bị hư hỏng, ổn định cuộc sống người dân.
Tại huyện Bảo Lâm, mưa gió đã làm cho 17 ngôi nhà và điểm trường tiểu học xóm Phia Liềng, nhà văn hóa xóm Nà Nhuồm ở xã Nam Cao bị tốc mái.
Điểm trường mầm non xóm Nà Nhuồm ở xã Nam Cao bị đổ tường sau, chiều dài khoảng 12 mét.
Cuối bản tin, chúng tôi xin được gửi tới quý vị những tin tức về tình hình mưa đá bất thường ở Mù Cang Chải.
Sáng ngày 28 tháng 3, lãnh đạo huyện ủy Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái cho biết, vào khoảng 8 giờ cùng ngày, trên địa bàn toàn huyện xảy ra trận dông lốc kèm mưa đá.
Theo vị lãnh đạo, trận mưa đá kéo dài khoảng 30 phút đã tàn phá một số hoa màu của người dân.
Lãnh đạo huyện ủy Mù Cang Chải chia sẻ thêm, trận mưa đá không gây thiệt hại về người, tài sản đang được thống kê. Đây là hiện tượng thời tiết khá bất thường.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh kèm thông tin về trận mưa đá ở huyện Mù Cang Chải, tàn phá hoa màu của nhân dân.
Ngày 28 tháng 3, vùng hội tụ gió trên cao được thiết lập, gây ra mưa rông cho khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết tại Đông Bắc Bộ, mưa rào rải rác xuất hiện tập trung về chiều tối.
Người dân đề phòng nguy cơ mưa rông đi kèm với lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.